Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Tokyo, trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tại các cơ sở chăm sóc người già tại Nhật Bản tăng cao, hơn nữa nhiều trường hợp có nguy cơ bệnh trở nặng mà không thể nhập viện ngay lập tức, chính quyền thủ đô Tokyo đã bắt đầu vận hành một số cơ sở y tế tạm thời dành riêng cho người cao tuổi. Theo đó, chính quyền thủ đô Tokyo vào hôm nay đã mở một cơ sở y tế tạm thời.
Nhằm tiếp nhận những người cao tuổi nhiễm COVID-19 có nguy cơ cao mắc bệnh nặng.
Tận dụng cơ sở vật chất của trường Đại học Y khoa Phụ nữ Tokyo trước đây.
Cơ sở này có thể đảm bảo thực hiện lọc máu nhân tạo và cung cấp oxy kể cả trong trường hợp bùng phát dịch tại các viện dưỡng lão.
Ngoài 28 bác sĩ được điều động trong nước, các nhân viên y tế của thủ đô cũng sẽ được chỉ định để phục vụ tại đây.
Trước mắt, 50 giường bệnh sẽ được bố trí và có thể tăng lên tối đa 150 giường bệnh, tùy vào tình hình dịch bệnh.
Ngoài ra, cơ sở này có thể phục vụ cho việc thăm khám và điều trị người mắc COVID-19 ngay tại các bệnh viện dưỡng lão.
Trong khi đó, tại thành phố Tachikawa, thủ đô Tokyo có một cơ sở y tế tạm thời cho người già bị nhiễm COVID-19.
Hôm nay cũng chính thức đi vào hoạt động.
Không chỉ tiếp nhận những ca bệnh nhẹ, cơ sở này còn có 100 giường bệnh phục vụ cho những người cao tuổi bị viêm phổi.
Nặng cần thở oxy, đội ngũ bác sĩ luôn túc trực để tiến hành điều trị.
Tại quận Cô Tô.
Bắt đầu từ hôm qua, các khách sạn được bổ sung chức năng điều trị y tế với tư cách là một cơ sở y tế dành riêng cho phụ nữ mang thai.
và người già bị nhiễm covid mười chín.
Nhằm ứng phó với tình trạng nhiều người nhiễm COVID-19 thuộc đối tượng có nguy cơ trở bệnh nặng như người già và phụ nữ mang thai tiếp tục không thể nhập viện.
Chính quyền thủ đô Tokyo cho biết sẽ đảm bảo khoảng 660 giường bệnh tạm thời trên toàn thành phố.